Cục Thông tin Đối ngoại Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội, Hội Người mù Việt Nam đã tổ chức hội nghị chia sẻ về công tác bảo đảm các quyền của người khuyết tật.
Từ đó đề xuất những hoạt động tuyên truyền trên báo chí để người dân có cái nhìn đúng đắn về người khuyết tật.
Trên thế giới có khoảng 650 triệu người khuyết tật, khoảng 80% số đó sống ở các quốc gia kém phát triển.
Theo số liệu thống kê của Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2009, Việt Nam có 6,7 triệu người khuyết tật, chiếm 6,7% dân số cả nước.
Việc bảo đảm quyền cho người khuyết tật và có những biện pháp hỗ trợ họ hòa nhập với cộng đồng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, báo chí cần góp phần tuyên truyền mạnh mẽ về những hoạt động liên quan đến người khuyết tật, phê phán thái độ kỳ thị và những quan niệm sai trái.
Đồng thời báo chí cũng cần kêu gọi các hoạt động hỗ trợ để giúp đỡ những mảnh đời khó khăn.